Nếu hành vi vi phạm diễn ra thường xuyên và ổn định sẽ bị xử lý.
Nhưng thực tế, vi phạm vẫn tồn tại như thế này.
Trong thời gian qua, đội thanh tra giao thông quận Cầu Giấy đã xử lý được bao nhiêu trường hợp vi phạm?
Điều này có lẽ sẽ không còn quá quan trọng khi hàng ngày, hàng giờ, những xe vi phạm vẫn cứ bình thản hoạt động.
Vẫn là những nhà xe như Khánh An, Tràng An, Quang Anh, tuyến Ninh Bình, Hà Nội và ngược lại.
Xe này đi, xe khác lại thế chỗ.
Mà nhiều nhà xe limousine đã biến không gian công viên thành bến xe của riêng mình để đón và trả khách như thế này.
Các tuyến đường xung quanh khu vực công viên cũng được các nhà xe tận dụng để đón trả khách.
Vị trí cũ, cách thức hoạt động không mới, thế nhưng vi phạm vẫn đang tồn tại theo cách thức riêng của mỗi nhà xe.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã triển khai hình thức hóa trang để ghi hình các xe khách vi phạm về việc dừng đỗ đón trả khách.
Hiệu quả trước mắt đã thấy rõ, nhưng về bài toán lâu dài thì cần phải có sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị chức năng.
Để mạnh tay xử lý những vi phạm còn tồn tại với dịch vụ vận tải hành khách nói chung và các nhà xe limousine nói riêng.
Vâng, trước những vi phạm của các nhà xe limousine được phản ánh trong phóng sự vừa rồi.
Thì việc xử lý sẽ được lực lượng chức năng có liên quan triển khai như thế nào?
Câu trả lời sẽ được chúng tôi tiếp tục gửi đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, việc dạy và học trong năm 2021-2022 ít nhiều cũng bị xáo trộn, đứt gãy bởi tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đặc biệt, Hà Nội là địa phương cho học sinh trở lại trường học trực tiếp muộn nhất so với cả nước.
Nên việc học và ôn tập cho học sinh cuối cấp, nhất là lớp 12 cũng bị ảnh hưởng bởi phải học trực tuyến quá dài.
Vì thế, được lùi thời gian kết thúc năm học so với quy định là mong muốn của nhiều học sinh và cả giáo viên trong thời điểm hiện nay.
Chỉ còn hơn 2 tháng nữa là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ diễn ra.
Nhưng học sinh tại Hà Nội mới chỉ đi học trực tiếp được 2 tuần.
Dù nỗ lực của cả thầy và trò trong việc học bằng hình thức trực tuyến.
Nhưng thực tế, kết quả chỉ bằng nửa so với học trực tiếp.
Tận dụng quỹ thời gian còn lại để bổ sung kiến thức là điều mà học sinh cuối cấp đang cố gắng thực hiện.
Bài nào em không hiểu hay là em chưa hiểu thì em có thể hỏi thầy một cách dễ dàng hơn.
Không phải như kiểu học online thì nó cũng hơi khó, với cả các bạn rất khó để tương tác với nhau ạ.
Em thấy cũng khá là vui bởi vì là em có thêm một khoảng thời gian có thể là gọi là ngắn để ôn tập thêm những kiến thức mà em đã được học.
Học trực tiếp nó sẽ có những cái áp lực.
Thì mọi người sẽ tự thúc đẩy bản thân để học tập tốt hơn và chăm chỉ hơn.
thời gian học online kéo dài thì hiệu quả nó chỉ có khoảng lực
Kéo dài thì hiệu quả nó chỉ có khoảng được chắc là được một nửa so với học trực tiếp thôi.
Và em cũng mong muốn là có nhiều thời gian hơn để cố gắng để đạt kết quả thật là tốt trong kỳ thi đấy.
Sau thời gian phải học online, đến khi được đi học trực tiếp.
Nhiều nhà trường cũng gặp phải tình cảnh khi học online, khi học offline.
Chính vì thế, khi tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát ổn định.
Nhiều nhà trường đang gấp rút để ôn tập.
Cũng như hướng dẫn học sinh giải đề minh họa do Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Còn nhiều cái kiến thức.
Mà cần phải ôn tập cho kỹ hơn.
Thì cái việc kéo dài thời gian năm học ấy thì có lẽ sẽ rất là tốt cho giáo viên.
Cũng như học sinh để củng cố kiến thức cho các con.
Các con có thể kết thúc cái thời gian học ở trường trước một tuần.
Để trong một tuần đấy các con có thể tự bổ sung cái kiến thức nào về phía mình cảm thấy yếu.
Hoặc môn nào mình cảm thấy yếu.

Trong cái thời gian mà các con đi học đấy thì sẽ được các thầy cô luyện kỹ năng rồi giảng dạy những cái phần mà các con còn thiếu, thì theo tôi thì cái đấy là nên kết thúc trước một tuần rồi ạ.
Theo dự kiến của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 11 sẽ kết thúc năm học.
Chậm nhất là ngày 31 tháng 5.
riêng với lớp mười hai
Các trường có thể kéo dài thêm để thuận lợi cho học sinh ôn tập cuối cấp.
Điều này sẽ giúp các nhà trường và học sinh có thêm thời.
Gian để bù đắp những khó khăn khi không thể tới trường trong suốt thời gian qua.
Được biết, ngoài Hà Nội còn có thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Giang, Kiên Giang cũng mong muốn được kéo dài khung thời gian năm học đối với khối lớp 12.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Công an thành phố Cần Thơ vừa tổ chức lễ ra quân cao điểm kiểm tra, kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5, mùa du lịch hè 2022 và Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức tốt công tác nắm tình hình, ra soát lại toàn bộ các phương án phân luồng.
Chỉ huy điều khiển giao thông để sửa đổi bổ sung hoặc xây dựng mới cho phù hợp.
Kịp thời huy động lực lượng, phối hợp và bố trí lực lượng thường trực ứng trực để giải quyết khi có dấu hiệu ủng tắc giao thông.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông kéo dài, nhất là trên các tuyến đường nội ô.
Đối với đường thủy nội địa, tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn đường thủy trọng điểm phức tạp.
Tập trung vào hoạt động vận tải hành khách ngang sông, dọc sông theo tuyến cố định ở các tuyến vận tải trọng điểm.
Đồng thời phối hợp với lực lượng cảnh sát trật tự cơ động hình sự và ma túy tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, tập trung các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Ủng tắc giao thông như vi phạm về nồng độ cồn, chở hàng quá tải trọng, chạy quá tốc độ, lạng lách đánh võng.
Xử lý nghiêm các trường hợp chống người thi hành công vụ, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hình sự ma túy.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Cũng như thành phố Cần Thơ và các tỉnh thành trên cả nước, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đồng loạt thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, mùa hè 2022 và SEA Games 31.
Rạng sáng nay ngày 16 tháng 4, tổ công tác liên ngành 363 đã tổ chức tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Xử lý vi phạm trên nhiều tuyến đường.
ghi nhận tại quận bình thạnh tổ công tác ba trăm sáu mươi ba gồm khả năng lực lượng
Cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động đã tiến hành lập chốt kiểm tra ngẫu nhiên.
Các phương tiện lưu thông qua khu vực cầu vượt Hàng Xanh, phường 17, quận Bình Thạnh.
Tổ công tác đã dừng và kiểm tra 10 trường hợp điều khiển xe máy, phát hiện hai trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cụ thể, một nam thanh niên sinh năm 1993 quê ở Nghệ An điều khiển xe máy có biểu hiện bất thường.
Nên tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính.
Kết quả người này có mức độ cồn là 0,433 mg trên một lít khí thở, mức vi phạm cao nhất.
Khi bị lập biên bản tạm giữ phương tiện thì thanh niên này có thái độ không hài lòng với kết quả mà máy đo.
Bên cạnh đó còn đề nghị nếu ký vào biên bản xử phạt thì cảnh sát giao thông phải cho tiền đi xe ôm về nhà.
Đối với lỗi này, mức phạt là 7 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 23 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Trường hợp thứ hai có kết quả kiểm tra 0,113 mg trên một lít khí thở, bị xử phạt 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 11 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Liên tục trong nhiều ngày tới, lực lượng công an 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Và các tổ công tác 363 sẽ tiếp tục tăng cường thực hiện công tác.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn xã hội và đảm bảo trị an trước thềm các dịp lễ lớn của đất nước.
Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận hệ thống giám sát về giao thông.
Có độ phân giải cao, làm căn cứ cho xử phạt trên các tuyến quốc lộ 1A đoạn thuộc địa bàn của thành phố.
Hệ thống này do Cục Cảnh sát Giao thông đầu tư và bàn giao cho cảnh sát giao thông địa phương.
Tại buổi lễ, Thiếu tướng Lê Xuân Đức, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã bàn giao hệ thống giám sát xử lý vi phạm nói trên cho Công an tp Hcm.
Hệ thống này được trang bị camera hiện đại, có độ phân giải cao, có khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến.
Và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện với độ chính xác cao.
Các hình ảnh ghi nhận được đảm bảo các yếu tố pháp lý và nghiệp vụ.
Làm căn cứ để xử lý các hành vi vi phạm về giao thông theo đúng quy định của pháp luật.
Từ đó đảm bảo công khai minh bạch, góp phần nâng cao hiệu quả công tác xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ, có tác dụng phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm trên đường.
Các vị trí lắp đặt hệ thống giám sát trên tuyến quốc lộ 1A nằm trong các địa bàn quản lý.
Của đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc, Bình Triệu, An Sương, Phú Lâm, An Lạc và trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Trung tâm giám sát được đặt trụ sở tại phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố.
Để hiệu quả tốt nhất trong đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát giao thông vẫn thực hiện các đợt ra quân, lập chốt kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm luật giao thông.
Ngày 16 tháng 4, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ và lấy lời khai 10 đối tượng liên quan đến hai vụ.
Cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có xảy ra trên địa bàn thuộc phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ các đối tượng gồm Thạch Thành Đạt, sinh năm 2007, Đinh Quốc Duy, sinh năm 2005.
Nguyễn Văn Trung sinh năm 1999, Nguyễn Thanh Bình sinh năm 2005, Ngô Chí Khang sinh năm 2006 về tội cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, ba đối tượng gồm Đạt, Trung, Khang dùng vũ lực đánh anh Huỳnh Kim Thuận để chiếm đoạt xe mô tô Honda Wave.
Biển số 59K2 54952 trị giá 14 triệu đồng. Sau đó Duy và Bình đến chở Đạt, Khang, Trung rời khỏi hiện trường.
Ngày 13 tháng 4, xuất phát từ mâu thuẫn trong lúc nhậu, các đối tượng Đạt, Trung, Khang và Duy đã sử dụng hung khí.
Đánh gây thương tích cho anh Nguyễn Minh Toàn và Tô Hồng Quân. Sau đó Đạt cùng Trung chiếm đoạt xe mô tô Sirius.
Biển số 66N1 15681 của anh Quân và bốn đối tượng mang xe cướp được đi bán. Các đối tượng còn lại gồm Huỳnh Thanh Ngân, sinh năm 2002.
Nguyễn Công Lịnh sinh năm 2002, Hồ Văn Thái sinh năm 2000, Nguyễn Thành Trung sinh năm 1995, Đặng Trọng Duy sinh năm 1994.
Bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an quận Bình Tân, tp Hcm đã thu giữ toàn bộ tang vật và đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Hoàn tất hồ sơ và xử lý theo quy định.
Hôm nay ngày 16 tháng 4 là ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho trẻ từ 5 cho đến dưới 12 tuổi.
Trong ngày thứ nhất, thành phố sẽ tập trung tiêm ngừa cho trẻ em, học sinh khối lớp 6 với số lượng dự kiến khoảng 30.000 em.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lập hơn 100 điểm tiêm là các trường học và những cơ sở tiêm chủng trên toàn thành phố.
Ghi nhận tại điểm tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho các em học sinh tổ chức tại trường tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Bến Nghé, quận 1.
Từ 7 giờ sáng, đã có hàng chục lượt phụ huynh đưa con tới để làm các thủ tục rửa tay sát khuẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế điện tử.
Sau đó đăng ký lấy số thứ tự nghe tư vấn và khám trước khi chờ tiêm vaccine.
Dù là ngày đầu và lần đầu đi tiêm vaccine ngừa Covid 19.
Song nhiều em học sinh cũng như phụ huynh đều rất hứng khởi, tự tin và an tâm.

dẫn đến nguy hiểm

Nhiều tháng trước, không ít gia đình đã lo lắng vì dịch bệnh vẫn đang phức tạp. Trong khi đó, trẻ ở độ tuổi dưới 12 chưa được tiêm, mà các hoạt động xã hội thì gần như trở lại bình thường, dẫn đến nguy.
khi thành phố có kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ năm mười hai tuổi lập tức đã nhận được sự đồng thuận của phần đông các phụ huynh
khi thành phố có kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ năm mười hai tuổi lập tức đã nhận được sự đồng thuận của phần đông các phụ huynh

Có nhận được khảo sát rồi em thấy cái việc này là tốt cho bé.
Nên em quyết định đưa bé đi tiêm.
Cho mấy bé tiêm vaccine là mình cũng rất là mong chờ từ lâu rồi.
Cho nên hôm nay mà có được đưa đi cho bé đi tiêm thì mình rất là phấn khởi.
Bé ở nhà cũng rất là mừng và phấn khởi.
Yên tâm cho bé học hay là cho bé đi các hoạt động xã hội rồi đi ra ngoài.
Chứ còn nếu mà chưa tiêm thì mình cho bé đi mình cũng cảm thấy là lo lắng.
Khác với các đợt tổ chức tiêm trước đây, đây là đợt tiêm hết sức đặc biệt vì đối tượng là các trẻ nhỏ.
Do đó, hai sở là Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo đã phối hợp kỹ càng về con người và các phương án.
Về phía các phụ huynh, phụ huynh được khuyến cáo liên tục duy trì theo dõi trẻ sau khi tiêm.
Bởi ở độ tuổi này, nếu có các triệu chứng bất thường về sức khỏe, trẻ sẽ không hoàn toàn ý thức hết được.
Phải đảm bảo về cái an toàn tiêm chủng.
An toàn tiêm chủng là như thế nào?
Tức là cái không gian nó phải đảm bảo, nó phải thoáng đãng và đủ để chúng ta bố trí các cái khâu theo cái quy trình một chiều.
Cái chuyện mà trong cái tiêm chủng mà không đảm bảo quy trình một chiều cực kỳ quan trọng.
Là bởi vì nó tránh cái chuyện mà những cái khả năng có thể xảy ra.
Chẳng hạn như là các cháu nó đi nó không đúng theo cái chiều của nó.
Rồi thậm chí có những trường hợp có thể là tiêm nhầm vân vân thì cái chuyện là một chiều cực kỳ quan trọng.
Cái việc thứ hai là phải đảm bảo.
Tiêu chí phòng chống dịch, bởi vì hiện nay mình đang phòng chống Covid, yêu cầu là y tế địa phương.
Phối hợp với HCC để thẩm định tất cả những điểm này, những điểm nào chưa thẩm định.
Hoặc là thẩm định không đảm bảo về hai tiêu chí đó thì dứt khoát chúng ta không tổ chức.
Theo kế hoạch, trong ngày 16 tháng 4, thành phố chỉ triển khai tiêm ngừa cho học sinh lớp 6.
Sau đó các đơn vị liên quan sẽ học rút kinh nghiệm và dự kiến triển khai tiêm ngừa cho học sinh tiểu học.
Từ ngày 18 tháng 4 theo nguyên tắc tiêm theo lứa tuổi giảm dần và tùy theo tiến độ cung ứng.
Kế hoạch hoàn thành mũi 1 đến ngày 30 tháng 4.
Đối với mũi 2, dự kiến tiêm cho trẻ trong vòng 14 ngày, khoảng cách giữa hai mũi tiêm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Loại vaccine sử dụng cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi là hai loại Pfizer và Moderna.
Để phát huy giá trị, tiềm năng của địa phương, tỉnh Gia Lai sẽ tổ chức hàng loạt sự kiện.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhân dịp chào mừng 90 năm ngày thành lập.

Đây là thông tin được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh đưa ra tại buổi họp báo công bố tuần lễ các sự kiện chào mừng 90 năm ngày thành lập.
Tổ chức vào sáng nay tại tp hcm.
Những năm gần đây, tỉnh Gia Lai đang muốn khẳng định tiềm năng, thế mạnh, các chính sách thu hút đầu tư thông thoáng.
Chỉ số cạnh tranh BC, môi trường kinh doanh thuận lợi cho hoạt động hợp tác đầu tư vào tỉnh.
Đặc biệt là tiếp tục quảng bá các sản phẩm đặc trưng, sản phẩm truyền thống của mỗi xã phường.
Được hình thành qua quá trình xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế và hội nhập quốc tế.
Bà Nguyễn Thị Thanh Lịch, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai cho biết, tuần lễ các sự kiện chào mừng 90 năm thành lập tỉnh.
Ngoài ý nghĩa truyền thống, còn là cơ hội thúc đẩy đầu tư phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Để chào mừng cái kỷ niệm 90 năm thành lập thì tỉnh thống nhất sẽ có những các hoạt động để vừa là chào mừng.
Vừa là mong muốn có một cái sự kết nối phát triển, đặc biệt là phục hồi kinh tế sau cái Covid.
Tại cái tuần lễ sự kiện này, chúng tôi sẽ mong muốn tổ chức xúc tiến đầu tư để.
Giới thiệu quảng bá tỉnh Gia Lai.
Để mong muốn là thu hút nhiều nhà đầu tư đến để tìm hiểu và đầu tư tại tỉnh.
Tại buổi họp báo, đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Gia Lai cho biết, việc phát triển kinh tế du lịch của địa phương.
Luôn gắn liền với công tác bảo tồn, kế thừa và giữ gìn phát huy các giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của địa phương.
Tiếp tục thực thi pháp luật về di sản văn hóa của nhà nước, tuân thủ các nội dung đã cam kết giữa Việt Nam với UNESCO.
Cũng như các tổ chức thế giới về văn hóa giáo dục khác.
Trong thời gian vừa qua thì tỉnh Gia Lai rất quan tâm đến cái việc là phát triển du lịch sinh thái, phát triển du lịch cộng đồng.
Làm sao để mà kéo gần lại.
hiện nay chúng tôi đang du lịch là một trong những cái mà cùng với các lĩnh vực khác để nâng cao đời sống của người dân bản địa
Chúng tôi đang du lịch là một trong những cái mà cùng với lại các cái lĩnh.